Tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội đồng Nhân dân thành phố đã tiến hành họp bất thường để xem xét một số tờ trình liên quan đến việc triển khai cơ chế.
Chính sách đặc thù phát triển tp hcm theo nghị quyết 54 của Quốc hội và một số nội dung khác.
Đặc biệt, đề án chương trình sữa học đường được thảo luận tích cực tại kỳ họp.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến dự kỳ họp.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu 90% trẻ em mẫu giáo và học sinh tiểu học các trường tham gia đề án được uống sữa theo chương trình sữa học đường.
Đồng thời 100% cha mẹ học sinh, người chăm sóc có con em tham gia đề án được truyền thông, tư vấn về chương trình sữa học đường.
Mục tiêu đặt ra là tỷ lệ suy dinh dưỡng thể nhẹ cân ở trẻ em mẫu giáo và học sinh tham gia đề án dưới 4,4.
Tỷ lệ suy dinh dưỡng thể thấp còi ở trẻ em mẫu giáo và học sinh tiểu học tham gia đề án là dưới 6,8.
Các đại biểu bày tỏ sự thống nhất về mục tiêu và sự cần thiết của đề án sữa học đường có sức tác động lớn trên nhiều phạm vi.
Nhiều đại biểu quan tâm đến tính hiệu quả, sự đồng thuận, tránh phân biệt đối xử giữa các học sinh được uống sữa.
Đảm bảo về chất lượng sữa, các tiêu chí đặt ra để cho các bé uống sữa.
Ngoài ra, đại biểu cũng lo ngại về việc móc nối với các đơn vị để làm hợp đồng, gây tai tiếng và mất lòng tin của các bậc phụ huynh và người dân.
Vì vậy, việc đấu thầu cần có cơ chế giám sát chặt chẽ.
Các đại biểu cũng nêu ý kiến về tỷ lệ chi trả tiền sữa, trong đó phụ huynh đóng góp 50%, liệu sẽ ảnh hưởng đến các gia đình mà đời sống còn khó khăn.